Dùng cyanur để đầu độc cha ruột rồi phóng hỏa xóa dấu vết. Đối tượng là Tống Thị Tùng Linh.
Tuổi, trú tại thành phố Bà Rịa, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình sinh sống giữa Linh và cha ruột xảy ra mâu thuẫn.
Nữ sinh này đã lên kế hoạch giết cha sau khi dùng chất độc cyanur để đầu độc cha.
Nhằm che giấu tội ác, Linh đã vùi xác bằng xi măng rồi dùng xăng phóng hỏa xóa dấu vết.
Nhận được tin báo cháy, cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Từ đó phát hiện thi thể của người cha, xác định đây là vụ án mạng giết người phi tang.
Tống Thị Tùng Linh đã bị triệu tập đến để làm rõ nghi vấn.
Qua đấu tranh, đối tượng này đã thừa nhận hành vi giết hại cha ruột của mình.